Đặt hàng từ nhiều nông dân ở khắp cả nước. Anh Nghĩa chia sẻ, trong tương lai sẽ tiếp tục cải tiến máy cấy.
Thay vì sạc ắc quy, anh sẽ sử dụng những tấm pin năng lượng mặt trời để cung cấp năng lượng cho máy cấy.
Chuyển sang phần thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, một máy xét nghiệm hơi thở giúp phát hiện nhiều loại ung thư đã được các nhà khoa học ở Đại học Cambridge, Anh đưa vào thử nghiệm.
Các nhà khoa học hy vọng việc phát triển sớm các bệnh ung thư có thể giúp tăng cơ hội sống đáng kể cho người bệnh.
Bệnh nhân Rebecca Coldrick có triệu chứng bệnh Barrett thực quản, nhiều nguy cơ chuyển thành ung thư.
Bà được yêu cầu dùng máy xét nghiệm hơi thở trong vòng 10 phút.
Thiết bị này sẽ thu thập những phân tử qua đường hô hấp rồi gửi chúng đến các phòng xét nghiệm.
Các nhà khoa học tại Anh hy vọng việc phát hiện sớm các loại bệnh ung thư có thể giúp tăng cơ hội sống đáng kể cho người bệnh.
Tôi nghĩ rằng đây là một ý tưởng mang tính cách mạng.
Hầu hết các bệnh nhân mắc ung thư đều phát hiện muộn.
Cách duy nhất để chúng ta có thể cải thiện tình trạng này đó là kiểm tra phát hiện sớm căn bệnh.
Vì vậy, chúng tôi hy vọng tìm ra công nghệ mới có thể giúp tầm soát ung thư sớm.
Thiết bị mới này sẽ được thử nghiệm trong vòng 2 năm.
Nếu thành công, thiết bị sẽ được áp dụng rộng rãi trên thế giới và trở thành phương thức đơn giản, nhanh và tiết kiệm hơn trong việc phát hiện ung thư.
Hiện nay trên toàn cầu, cứ 6 ca tử vong thì có một ca mắc ung thư.
Năm 2018, ước tính căn bệnh ung thư đã cướp đi mạng sống của hơn 500.000 người.
Triển lãm điện tử tiêu dùng CES diễn ra tại thành phố Las Vegas của Mỹ mới đây.
Không chỉ là nơi trưng bày những thành tiệu trong lĩnh vực giải trí và công nghệ.
Mà còn là nơi giới thiệu những công nghệ mới nhằm hỗ trợ người khuyết tật.
Tại triển lãm điện tử tiêu dùng CES năm nay, công ty Intel and HubSpot Robotics đã giới thiệu một chiếc xe lăn có thể được điều khiển bằng cử chỉ khuôn mặt.
Cụ thể, chiếc xe lăn được điều khiển bằng cách sử dụng một camera có thể nhận diện các biểu cảm khác nhau của người dùng.
Từ nụ cười đến các chuyển động của môi.
Sau đó truyền dữ liệu để thuật toán trí tuệ nhân tạo có thể hiểu ý muốn của người sử dụng.
Cũng tại CES, công ty eSight đã ra mắt kính điện tử dành cho người khiếm thị.
Theo công ty này, chiếc kính điện tử sử dụng camera để gửi các hình ảnh đã qua xử lý về hai màn hình nằm ở bên phải trước mắt người dùng.
Với chiếc kính này, tôi có thể thấy những thứ mà tôi chưa thấy bao giờ trước đó.
Tại triển lãm, một số thiết bị công nghệ hỗ trợ người khuyết tật khác cũng được giới thiệu.
Chẳng hạn như bàn tay giả hỗ trợ người gặp vấn đề ở xương bàn tay.
Giúp người dùng có thể nắm những vật mà họ không thể nắm được theo cách thông thường.
Ngoài các thiết bị cho người khuyết tật, đối với ngành công nghiệp ô tô.
Triển lãm điện tử tiêu dùng CES trong những năm gần đây là nơi tốt nhất để trình diễn những công nghệ mới.
Tại cuộc triển lãm năm nay, hãng sản xuất ô tô Hàn Quốc Hyundai đã ra mắt mẫu xe lạ với 4 cẳng chân dài.
Tương tự như xe hơi truyền thống, mẫu xe Elevate có 4 bánh xe, nhưng điều đặc biệt là nó có thể đi bộ.
Thậm chí treo qua vật cản nhờ bánh xe được gắn trên những chiếc cẳng chân dài nhiều khớp.
Theo Hyundai, Elevate có khả năng chạy trên đường cao tốc nhưng cũng có thể leo tường cao tới 1,5 m hay.
Bước qua rãnh rộng 1,5 m và có khoảng cách lớn nhất giữa hai bánh đối diện là 4,57 m. Với khả năng đi.
Bộ này, Elevate có thể trở thành một công cụ hoàn hảo cho các nhiệm vụ cứu hộ hoặc trở thành một phần.
Của các dịch vụ khẩn cấp. Nó cũng đặc biệt hữu ích với những tài xế khuyết tật ngồi xe lăn khi Everlake.
Có thể tự nâng hay hạ chiều cao theo ý muốn. Với khả năng trên, mẫu xe này cũng có thể giúp cánh.
Tài xế ở nhiều nước thoát khỏi cảnh tắc đường chỉ trong phút chốc. Hãng LC của Pháp vừa cho ra mắt.
Thiết bị cảnh báo tài xế ngủ gật khi lái xe. Thiết bị được thiết kế dưới dạng kính mắt này rất hữu.
Ích đối với các tài xế lái xe đường trường. Chiếc kính được trang bị tới 15 cảm biến ứng dụng trí tuệ nhân.
Tạo nhằm xác định xem tài xế có ngủ gật khi lái xe hay không. Các cảm biến cho phép phát hiện biểu.
Hiện của tài xế khi ngủ gật như gật đầu, chớp mắt và thậm chí cả ngáy. Khi nhận được thông báo về.
Một trong những dấu hiệu trên, hệ thống sẽ đưa ra cảnh báo theo mức độ bằng tiếng bíp và những lời.
Nói nhắc nhở. Để đánh thức tài xế, cảnh báo được đưa ra dưới dạng đèn flash nháy ở hai bên mắt.
Kèm theo âm thanh lớn. Thiết bị đặc biệt phù hợp với những tài xế lái xe đêm khuya, lái xe đường dài.
Trong tình trạng sức khỏe không ổn định. Hiện tại sản phẩm mới được bán ra tại thị trường Pháp.
Hãng Elise hy vọng sẽ mở rộng thị trường phân phối sản phẩm ra toàn thế giới.
Thành phố Los Angeles của Mỹ vừa giới thiệu ứng dụng cảnh báo động đất sớm với tên gọi.
Shake Alert LA. Với ứng dụng này, người dân có thể chủ động đề phòng một trận động đất sắp xảy ra.
Thông tin này cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của.
Quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Đây là ứng dụng đầu tiên của thành phố Los Angeles.
Mỹ có thể cảnh báo động đất sớm. Thực tế chúng ta đang sống ở một đất nước thường xảy ra động đất.
Do đó, chúng tôi quan tâm đến thời điểm một trận động đất mạnh sẽ xảy ra tiếp theo.
Tại khu vực này, mỗi năm thường xảy ra hàng nghìn rung chấn. Ứng dụng sẽ cảnh báo người dùng biết.
Những trận động đất có cường độ từ 5 độ Richter trở lên và đưa ra những chỉ dẫn nơi phòng tránh.
Cho người sử dụng. Do đó, nếu được sử dụng rộng rãi, ứng dụng này có thể cứu sống nhiều người.
Với thiết bị này, dù bạn ở ngay trên đường, ở gần khu vực có nguồn điện hay trong thang máy.
Thì vẫn có đủ thời gian để thoát hiểm.
Ứng dụng ShakeAlert LA có thể dùng trên điện thoại chạy hệ điều hành Android và iOS. Trong trường.
Hợp động đất xảy ra bên ngoài thành phố, ứng dụng ShakeAlert LA sẽ đưa ra những thông tin cảnh báo.
Trong vòng vài chục giây đến một phút, dựa trên thông tin từ hệ thống cảnh báo của cơ quan.
Khảo sát địa chất Mỹ. Đây là thiết bị đầu tiên có thể phát hiện được những rung chấn ở xa đến vậy.
Trong quá trình nghiên cứu, chúng tôi khám phá được rất nhiều điều thú vị về thiết bị này.
Hiện ứng dụng đang được tiếp tục nghiên cứu để nâng cấp và phát triển rộng rãi trên toàn nước Mỹ.